Này, phóng sự sau. 10 ngày sau khi nhận được lệnh điều phối của Cục An toàn Thông tin, hệ thống giám sát nguy cơ của Viettel vẫn tiếp tục phát hiện thêm mẫu tấn công mới của nhóm này.
Điều đó cho thấy chiến dịch tấn công vẫn chưa dừng lại.
Trong các cái mẫu mà chúng tôi thu thập được, các cái nhóm tấn công có sử dụng các cái tài liệu nội bộ của các cái cơ quan tổ chức ở Việt Nam.
Mặc dù là các tài liệu này chưa được xác thực, nhưng điều đó thì cũng có thể đặt ra cho chúng ta một cái giả thiết là tài liệu nội bộ của các cơ quan đơn vị Việt Nam.
Sau khi bị lây nhiễm cũng đã bị hacker lấy và đưa ra ngoài.
Hơn nữa là chọn lựa để sử dụng làm cái mồi nhử bàn đạp tấn công tiếp các đối tượng khác.
Đa phần các tổ chức doanh nghiệp đều chú trọng đầu tư các công cụ giải pháp mạnh, nhưng họ quên mất một yếu tố quan trọng, tấn công APT về bản chất là cuộc chiến giữa người với người.
Phía hacker không có một loại mã độc nào tự động tấn công, lây nhiễm hay chiếm quyền tổ chức mà phải có con người đứng đằng sau thực hiện các bước.
Xu hướng phòng chống tấn công APT do vậy cần chuyển dịch từ tập trung vào các giải pháp bảo vệ sang tăng hàm lượng giám sát, phát hiện sớm.
Muốn làm được điều này thì cần nguồn nhân lực chất lượng cao về an toàn thông tin đóng vai trò quan trọng. Tiền của chúng ta không.

Từ hành vi và từ cái việc là mình dùng các cái phần mềm, các cái hệ điều hành nó có bản quyền đấy, và cài đặt những cái phần mềm để kiểm soát được cái an toàn an ninh cho cái máy tính của mình và cái điện thoại của mình. Đấy, thì.
Từ khi mà mình làm được đầy đủ như vậy thì cái xác suất mình bị ảnh hưởng nó sẽ giảm đi nhiều.
Tính đến thời điểm hiện tại, Cục An toàn Thông tin đã xác định được hơn 400.000 địa chỉ IP bị lây nhiễm với hơn 16 biến thể của các mã độc trong chiến dịch này.
Chính vì vậy, nguy cơ xảy ra các sự cố gây tổn hại nghiêm trọng luôn hiện hữu khi mà giải pháp kỹ thuật chỉ là công cụ, không đủ để đảm bảo độ an toàn.
Để phòng tránh bị lây nhiễm mã độc tấn công có chủ đích APT đặc biệt nguy hiểm nêu trên, người dùng cần cẩn trọng khi mở các email, nhất là những email lạ, tuyệt đối không mở các file đính kèm mai nghi ngờ có cài mã độc.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 6, dự báo sẽ đổ bộ trực tiếp vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Với sức gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, 13. Trong sáng ngày hôm nay, công tác ứng phó với cơn bão này được nhân dân, lực lượng công an và chính quyền các địa phương cấp tốc triển khai.
Từ chiều qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức cuộc họp triển khai công tác ứng phó bão số 6.
Theo đó, tập trung lực lượng chủ động sơ tán hơn 47.800 người dân đến nơi an toàn, đồng thời phối hợp lực lượng quân đội, công an sẵn sàng cứu hộ cứu nạn.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân xã Phổ Quang đã huy động lực lượng cấp tốc chèn chống cho 30 nhà dân thuộc diện xuống cấp, mái nhà không đảm bảo an toàn.
Hàng chục bao cát được lực lượng chức năng ở các địa phương ven biển của tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương đưa vào chèn chống nhà giúp dân.
Việc huy động người dân, thứ nhất là chặt tỉa cành cây, thứ hai nữa là chằng chống nhà cửa.
Sáng nay là địa phương đã tổ chức cái đoàn đi kiểm tra những cái nhà mà có khả năng ngã đổ trong cơn bão số 6 và tổ chức là dồn cát để mà chằng chống nhà cửa phụ giúp cho.
Tại Phú Yên, Công an tỉnh cũng đã cử các đoàn công tác kiểm tra công tác phòng chống lụt bão tại các địa phương có nguy cơ bị lũ lụt.
Đồng thời hạ thủy 10 cano để sẵn sàng hỗ trợ cho các địa bàn sung yếu, có nhiều vùng trũng và dễ bị chia cắt.
Nhằm kịp thời tham gia các hoạt động cứu trợ, giúp đỡ nhân dân khắc phục kịp thời hậu quả bão lũ.
Cùng chung tay với chính quyền các cấp, các ban ngành đoàn thể, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định.
Đã tích cực kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú bão an toàn và chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với bão số 6.
Đồng thời giúp đỡ các chủ tàu cá và thuyền viên chằng chống tàu thuyền nhằm tránh va đập và trôi giạt trong mưa to gió lớn.
cùng chung tay với chính quyền các cấp các ban ngành đoàn thể lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh bình định